Chúng tôi là kiên quyết là những cái mặt hàng mà chính phủ nghiêm cấm là không thể đưa vào siêu thị để phục vụ.
Hoặc một số mặt hàng mà không đảm bảo về cái chất lượng, cũng không đảm bảo về tính năng của dân dùng.
Thì chúng tôi cũng không đưa vào lưu thông.
Tỉnh Cao Bằng có đường biên giới giáp Trung Quốc dài hơn 332 km.
Có nhiều đường mòn, lối mở, luôn tiềm ẩn nguy cơ hàng hóa thẩm lậu vào nội địa.
Trước đặc thù có tuyến địa bàn phức tạp như vậy.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh đang đẩy mạnh công tác phối hợp đấu tranh, ngăn chặn buôn lậu, gian lận thương mại.
Nhất là từ nay đến Tết Nguyên đán Bính Thân 2020.
Biên giới và cửa khẩu thì chỉ đạo lực lượng biên phòng và hải quan.
Tăng cường kiểm tra ở các khu kinh tế cửa khẩu và các đường mòn lối mở.
Còn ở trong nội địa thì chúng tôi chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường.
Cũng như là phối hợp tốt.

Phát hiện và ngăn chặn có hiệu quả các mặt hàng lậu.
Đặc biệt là pháo nổ cũng như là các mặt hàng cấm vào trong nội địa.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Bính Thân 2000.
Với sự vào cuộc chủ động, nghiêm túc của lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng.
Thị trường hàng hóa trong tỉnh đã cơ bản ổn định về nguồn cung và chất lượng.
Người dân có điều kiện mua sắm nhiều mặt hàng sản xuất trong nước.
Có chất lượng tốt, hợp vệ sinh. Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trưởng ban chỉ

Và sản phẩm gia cầm trên các địa bàn, thực hiện nghiêm túc việc kiểm dịch tại gốc.
Các đơn vị cơ sở cần tiến hành rà soát kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp.
Đối với các chủng virus gia cầm nguy hiểm có khả năng lây sang người.
Cập nhật các chợ có buôn bán gia cầm sống, các điểm thu gom gia cầm sống.
Có nguồn gốc không rõ ràng để tập trung giám sát.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Tiếp tục tăng cường giám sát chủ động, tổ chức lấy mẫu giám sát virus Ah7N9.
Và các chủng virus khác trên gia cầm nhập lậu, gia cầm bán tại các chợ gia cầm sống.
Và môi trường nhằm phát hiện sớm virus xâm nhập để có biện pháp xử lý kịp thời.
Các địa phương cần chỉ đạo các cơ quan y tế địa phương tăng cường giám sát.
Phát hiện các trường hợp người nghi mắc bệnh cúm, chủ động phối hợp với cơ quan thú y.
Để điều tra xác minh, truy xuất nguồn gốc gia cầm có liên quan để xử lý triệt đề.
Khi phát hiện có virus Ah7N9 và chủng virus mới xuất hiện trên gia cầm hoặc trong môi trường.
Cần báo ngay cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng thời tổ chức thực hiện các biện pháp xử lý triệt để kịp thời.
Theo hướng dẫn của cơ quan thú y để ngăn ngừa virus phát tán ra diện rộng.
Do nhu cầu đi lại trong ngày nghỉ Tết Dương lịch 2016 tăng cao.
Nên số bệnh nhân bị tai nạn giao thông nhập viện cũng tăng nhiều.
So với những ngày thường, ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Theo thống kê của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, riêng trong ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Khoa cấp cứu lưu của bệnh viện đã tiếp nhận 36 ca tai nạn giao thông.
Trong đó có một ca tử vong.
So với cùng kỳ năm 2015, số bệnh nhân bị tai nạn giao thông nhập viện.
Tăng hơn về số người và số ca tử vong.
Ngoài tai nạn giao thông, số bệnh nhân nhập viện vì các nguyên nhân khác.
Như tai nạn lao động, tai nạn sinh hoạt, ẩu đả.
Cũng tăng nhiều so với ngày thường.
Khoa cấp cứu chỉ tiếp nhận từ 200 đến 220 bệnh nhân.
Tuy nhiên, trong ngày hôm qua, con số này đã tăng vọt.
Lên 320 ca.
Thưa quý vị và các bạn, trong lúc ngư trường ven bờ cạn kiệt nguồn hải sản.
Ngư dân xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chủ động vay vốn đóng mới tàu to công suất lớn.
Vươn ra đánh bắt ở các ngư trường xa bờ.
Và đã thu được kết quả khả quan.
Sản lượng khai thác năm sau cao hơn năm trước.
Mang về nguồn thu nhập ổn định cho ngư dân.
Góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Trở về đất liền.
Sau 75 ngày đánh bắt trên biển.
Tàu QNG 90944 của ngư dân Bùi Thanh Nghĩa.
Thu được 40 tấn mực khô.
Sơ chế bán cho thương lái.
Năm 2015, anh vay vốn ngân hàng.
Đầu tư đóng mới con tàu 800 mã lực.
Hành nghề câu mực trên ngư trường Trường Sa.
Qua một năm đánh bắt.
Sản lượng khai thác tăng cao.
Kinh tế gia đình được cải thiện.
Đồng thời tạo việc làm ổn định.
cho một số lao động tại địa phương. Năm nay thì nhờ cái đánh bắt xa bờ ở đây thì thấy đạt hiệu quả, tổng thu 130 tấn. Sau khi bán rồi chi phí thì phần tôi cũng còn được, chi phí xong cũng còn được 800-900, cũng có trả lãi ngân hàng, trả nợ gốc với ngân hàng, cũng đủ chi phí trong gia đình.
Những năm trước đây.
Ngư dân không có điều kiện mua sắm phương tiện.
Ngư lưới cụ vươn ra các ngư trường xa bờ.
Nên sản lượng khai thác thấp.
Nay có chủ trương khuyến khích đầu tư phát triển.
Kinh tế biển, bà con vay vốn đóng mới.
Nhiều tàu thuyền có công suất lớn vươn khơi.
Nhờ chịu khó bám biển.
Mỗi năm gia đình anh thu nhập khai thác.
Thủy hải sản xa bờ trên 200 triệu đồng.
Theo Ủy ban nhân dân xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn.
Sản lượng khai thác hải sản xa bờ.
của ngư dân năm hai nghìn mười năm
Đạt trên 6 tấn.
Giá trị ước tính khoảng 360 tỷ đồng.
Đời sống của người dân được nâng cao.
Từ hiệu quả trên, ngư dân đã mạnh dạn.
Đầu tư đóng mới tàu thuyền để vươn khơi sản xuất.
Thực hiện chủ trương hiện đại hóa.
Đội tàu đánh bắt xa bờ của địa phương. Trong những năm.
Đây thì được ưu tiên của chủ trương chính sách của nhà nước thì bà con là tiếp tục nâng cấp, nâng công suất tàu để vươn khơi. Đối với Nghị định 67 thì cũng mong muốn có cấp có ngành, đặc biệt là có ngân hàng thương mại.
Là cũng mạnh dạn.
Đầu tư cho.
Bà con ngư dân.
Để bà con tiếp tục được.
Đóng mới tàu theo nghị định 63.
Để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Sự nỗ lực của ngư dân.
Trong việc vươn ra các ngư trường xa bờ.
Cộng với chủ trương chính sách đầu tư phát triển kinh tế biển.
Của nhà nước.
Đã tạo điều kiện cho ngư dân có cuộc sống khá hơn.
Những năm trước.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm mang đến cho du khách.
Một không gian trải nghiệm thú vị.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch 2019.
Những ngày này, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đang diễn ra các hoạt động.
chào năm mới hai nghìn mười sáu
Ẩm thực, nét văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Đây là hoạt động do Ban Quản lý.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Phối hợp với Sở Văn hóa Du lịch tỉnh Hà Giang.
Cùng nhiều đơn vị tổ chức.
Trong một không gian đậm sắc màu.
Truyền thống văn hóa ẩm thực.
Của các vùng miền Bắc, Trung, Nam.
Những món ăn truyền thống.
Của dân tộc Mông, Tày, Nùng.
Như thắng cố, rượu ngô.
Bánh hoa tam giác mạch.
Đã thực sự hấp dẫn đối với du khách tham quan. Cả nhà rất là vui, rất là phấn khởi. Hôm nay không khí thời tiết rất đẹp. Chúng tôi cảm nhận thấy rằng là tất cả các món ẩm thực của làng văn hóa rất ngon, rượu rất ngon. Tôi chưa ăn thắng cố dê bao giờ. Nay.
Thắng cố dê, cảm nhận dê rất ngon. Ngoài điểm nhấn là giới thiệu.
Không gian văn hóa ẩm thực của các vùng miền.
Du khách còn được tham gia vào.
Nghi lễ và trò chơi dân gian.
Kéo co, di sản văn hóa.
Phi vật thể của nhân loại mới được.
UNESCO công nhận.
Kéo co không chỉ là một môn thể thao dân gian.
Truyền thống mà đối với người dân.
Huyện Sóc Sơn, đó là một ngày hội.
Cầu mong sức khỏe, may mắn đầu năm.
Chúng tôi cùng tất cả.
Đại bộ phận là các vận.
Động viên và cùng toàn thể nhân dân.
Cổ động viên nữa.
Là chúng tôi và đồng ngô này.
Được dự giao lưu.
Và được dự meeting.
Với 54 làng dân tộc.
Thì chúng tôi rất phấn khởi.
Và địa phương chúng tôi.
Mang lại cái dấu ấn này.
Để về tuyên truyền tại địa phương.
Để làm nào duy trì được mãi mãi.
Từ trước đến nay là cứ 12 xóm.
Thì là cái tổ chức thi với nhau ở.
Trong một cái ngày.
Hôm mùng 4. Mười sáu là 6,7%.
Xuất khẩu tăng khoảng 10%.
Tổng vốn đầu tư phát triển xã hội.
Khoảng 31% GDP.
Lao động qua đào tạo là năm mươi.
Đây được đánh giá là những chỉ tiêu khá cao.
Nhưng có cơ sở thực tế.
Xuất phát từ đà phục hồi đáng kể.
Của nền kinh tế trong năm 2023.
Vâng, một vụ tai nạn giao thông.
Vừa xảy ra vào ngày hôm qua.
2 tháng 1 tại thôn Hóc Kỳ.
Xã Ba Động, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến một chiếc xe ô tô rơi xuống hố sâu.
Rất may là không có thương vong về người.
Ô tô 4 chỗ biển kiểm soát.
Do tài xế Trần Thanh Văn.
Trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Điều khiển trên quốc lộ 24.
Theo hướng đông tây.
Khi đến đoạn đường thôn Hóc Kỳ, xã Ba Động.
Do tránh ô tô chở gỗ răm chạy ngược chiều.
Ô tô 4 chỗ rơi xuống hố sâu.
Người dân đi đường đã kịp thời đưa tài xế khỏi cabin xe.
Vụ tai nạn là rất may.
Không gây thương vong về người.
Ô tô 4 chỗ bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Vừa có công văn đề nghị công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhanh chóng xác minh vụ việc.
Và xử lý nghiêm hành vi cướp tài sản.
Trên xe khách xảy ra trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
theo đó ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Trên xe ô tô chở khách biển kiểm soát.
Của nhà xe Đức Thắng chạy tuyến Mỹ Đình.
Việt Trì, một đối tượng đóng giả.
Hành khách đi xe đã dùng kim tiêm.
Dính máu đe dọa cướp tiền hành khách trên xe.
Để kịp thời xử lý hành vi vi phạm.
Ngăn chặn những hành vi tương tự xảy ra.
Bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Quyền lợi của người dân khi đi xe.
Góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh vận tải.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân sắp đến.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trân trọng đề nghị Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhanh chóng xác minh vụ việc, xử lý nghiêm.
Tổ chức cá nhân vi phạm nếu có.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ.
Kiểm tra toàn diện điều kiện kinh doanh.
Vận tải đối với nhà xe Đức Thắng.
Phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm.
Nếu có, theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời tăng cường siết chặt quản lý hoạt động.
Kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân vi phạm.
Quy định của pháp luật về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Và thưa anh Thế Cương thì chắc là.
Anh Thế Cương còn nhớ là.
Trên các bản tin thời sự của.
Truyền hình Công an Nhân dân đã đưa.
Thì trong tháng 11 năm 2015.
Công an tp Hcm đã triệt xóa.
Thành công một băng nhóm là chuyên.
Trấn lột tài sản của hành khách.
Đi trên các xe khách tuyến miền Tây.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá được băng nhóm này.
Thì đã đem đến cái sự yên tâm.
Cho người dân khi mà đi trên xe khách.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây.
Vâng ạ, xin cảm ơn.
Những chia sẻ của chị Thu Thúy.
Về một cái thông tin tại công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và tôi nghĩ rằng bên cạnh cái công tác đấu tranh.
Của lực lượng công an thì chính người dân.
Là những cái hành khách mà trực tiếp đi xe.
Thì họ phải có một cái tinh thần tố giác tội phạm.
Đó chính là khi gặp những cái tình huống như vậy.
Thì họ sẽ phải kịp thời báo cáo lại.
Với lại cơ quan chức năng để.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt lực lượng công an.
Sẽ có một cái.
Can thiệp kịp thời cũng như xử lý kịp thời.
Những đối tượng vi phạm về cái hành vi cướp tài sản.
Vừa rồi đúng không ạ?
Và tôi cũng đồng ý với anh Thế Cương.
Và qua đây thì từ đó sẽ giúp cho.
Người dân sẽ có.
Những cái chuyến xe an toàn.
Trong cái dịp Tết Nguyên đán Bính Thân sắp tới.
Và bây giờ xin mời.
Quý vị và các bạn tiếp tục.
Và theo dõi nội dung của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhờ vào sự tích cực.
Của lực lượng công an mà đặc biệt là.
Mũi nhọn, lực lượng cảnh sát giao thông và ngành giáo dục.
Trong công tác tuyên truyền và xử lý.
Giáo dục pháp luật an toàn giao thông.
Đến với các em học sinh. Trong thời gian qua.
Đã tạo sự chuyển biến rõ rệt về ý thức.
Chấp hành các quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Của các em học sinh ở thị xã Đông Triều.
Đã có nhiều trường học là điểm sáng.
Trong tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Về an toàn giao thông không chỉ của thị xã.
Mà còn của tỉnh Quảng Ninh. Sau đây là ghi nhận.
Của phóng viên Minh Châu, truyền hình Công an Nhân dân Quảng Ninh.
Một buổi ký cam kết.
Và tuyên truyền thực hiện tốt luật giao thông.
Trong buổi chào cờ tại trường Trung học phổ thông Đông Triều.
Tỉnh Quảng Ninh, nhà trường đã dành.
Gần một giờ để các thầy cô và các em học sinh.
Tiếp nhận thông tin về tình hình.
An toàn giao thông nói chung, vi phạm.
Và hậu quả tai nạn liên quan đến học sinh.
Sinh viên trên địa bàn. Bên cạnh đó.
Ban giám hiệu nhà trường còn phổ biến.
Và tổ chức cho đại diện học sinh các lớp.
Các tổ chức và đại diện nhà trường.
Ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định.
Về an toàn giao thông và một số nội dung khác.
Liên quan đến an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Chúng tôi giao cho đoàn thanh niên.
Thường xuyên và liên tục trong các tuần.
Là phải phát thanh thanh niên.
Tuyên truyền về.
Tình trạng giao thông, đồng thời.
Chúng tôi phối hợp với hội cha mẹ học sinh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng.
Có những cái chế tài.
Xử lý đối với những học sinh vi phạm.
không riêng trường trung học
Phổ thông Đông Triều, thời gian qua.
Các trường học trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Đã tổ chức thực hiện nhiều giải pháp tuyên truyền.
Giáo dục nhằm nâng cao nhận thức của học sinh.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ như tích hợp với một số môn học.
Tuyên truyền qua hình thức sân khấu hóa.
và trực quan sinh động.
Tổ chức các đội cờ đỏ xung kích về an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đông Triều bên cạnh việc phối hợp tuyên truyền luật giao thông đường bộ đến các trường học, cơ sở giáo dục.
Còn duy trì tuần tra kiểm soát định kỳ.
Theo chuyên đề nhằm phát hiện.
Xử lý học sinh và thanh thiếu niên vi phạm.
Luật giao thông đường bộ thông qua xử lý vi phạm.
Yêu cầu phụ huynh cam kết quản lý.
Không để con em tái phạm và thông báo.
Đến nhà trường các trường hợp vi phạm.
Để phối hợp giáo dục.
Tập trung là có nghĩa là xử lý.
Vào những giờ học sinh tới trường.
Và những giờ là học sinh.
Làm như vậy nâng cao.
Ý thức cho các cháu.
Học sinh chấp hành nghiêm.
Điều khiển xe mô tô và xe máy.
Xe đạp điện đội mũ bảo hiểm.
Về phần nhà trường là.
Các thầy cô là cũng rất nghiêm túc.
Đối với số học sinh là vi phạm.
Thì nhà trường cũng đưa ra một.
Những cái tiêu chí.
Khen thưởng và kỷ luật rất.
Rất nghiêm, rất rõ ràng.
Số trường hợp học sinh vi phạm.
Luật giao thông đường bộ giảm nhiều.
Cơ bản được ngăn chặn, phản ánh hiệu quả công tác.
Tuyên truyền giáo dục pháp luật của nhà trường.
Và lực lượng công an trên địa bàn.
Thị xã Đông Triều trong thời gian qua.
Tuy nhiên, qua các buổi kiểm tra xử lý.
Của cảnh sát giao thông gần đây cho thấy.
Vẫn còn một số trường học có học sinh vi phạm.
Nhất là số thuộc các khối trường bổ túc.
Ngoài công lập, một số phụ huynh học sinh.
Chưa thực sự là những tấm gương để các em noi theo.
Để thực hiện mục tiêu của thị xã.
Là ngăn chặn triệt để tình trạng học sinh.
Vi phạm luật giao thông đường bộ trong thời gian tới.
Cần tiếp tục có sự vào cuộc đồng bộ.
Phối hợp chặt chẽ giữa các trường học.
Gia đình và lực lượng chức năng của thị xã.
Kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
công ty khổ phần xây dựng công trình năm trăm bốn mươi năm
Dừng thu phí hai trạm trên địa bàn Đà Nẵng.
Ở Nam Hầm Hải Vân và Hòa Phước.
Thay vào đó là thu phí tại trạm xả điện Thắng Bắc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Với mức phí cao gấp 3 lần.
So với trạm thu phí Hòa Phước.
Biểu giá thu phí được Bộ Tài chính cho phép như sau.
Xe dưới 12 ghế ngồi.
Xe tải có tải trọng dưới 12 tấn.
Và các loại xe buýt.
Vận tải hành khách công cộng.
Thu 35.000 đồng một lượt.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi.
Xe tải có tải trọng từ 2 tấn.
đến dưới 4 tấn.
Thu 50.000 đồng một lượt.
Xe từ 31 ghế ngồi trở lên.
Xe tải có tải trọng từ 4 tấn.
Đến dưới 10 tấn.
Thu 75 đồng một lượt.
Xe tải có tải trọng từ 10 tấn.
Đến dưới 18 tấn.
Và xe chở hàng bằng container 20 feet.
Thu 140.000 đồng một lượt.
Xe tải có tải trọng 18 tấn trở lên.
Và xe chở hàng bằng container 40 feet.
Thu 200.000 đồng một lượt.
Việc đưa vào sử dụng trạm thu phí này nhằm hoàn vốn đầu tư cho dự án nâng cấp.
Mở rộng quốc lộ 1A đoạn Hòa Cầm, Hòa Phước, Tứ Câu, Vĩnh Điện.
Và dự án mở rộng quốc lộ 1A Bắc Quảng Nam.
Hơn 62.600 tỷ đồng là kinh phí nhà nước đã đầu tư để cải tạo nâng cấp đường bộ.
Khu vực Tây Nguyên giai đoạn 2010-2015.